Việt Nam đang là đối tác chiến lược hàng đầu của Nam Phi trong khu vực Đông Nam Á.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Nam Phi luôn dẫn đầu trong các quốc gia châu Phi.
Vì vậy, Nam Phi có thể coi là điển hình, điểm sáng trong quan hệ thực chất giữa Việt Nam với các nước của châu lục này.
Tuy nhiên, kim ngạch thương mại của hai nước vẫn chưa đạt được như mong muốn.
Với quyết tâm sớm đưa kim ngạch thương mại song phương lên mức 2 tỷ usd trên một năm.
Theo thỏa thuận đã đạt được giữa hai bên và thống nhất nhiều biện pháp để đạt mục tiêu này.
Trong đó có tăng cường trao đổi thông tin về chính sách, thị trường, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước.
Mặc dù đã đạt được những thành quả tốt đẹp về nhiều mặt.
Nhưng quan hệ hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Nam Phi vẫn chưa tương xứng với tiềm năng và lợi thế của hai bên.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa Nam Phi và Việt Nam thì nhìn vào con số ấy là có 1 tỷ, 1,2 tỷ thôi.
Nhưng mà nhìn trong quá trình thì đây cũng là một sự phát triển đáng kể.
Trước đó thì chỉ có khoảng.
Năm 7 năm trước ấy, thì có 200 triệu mà đến năm 13 là đã là 1,2 1 tỷ rồi.
Như vậy là tăng gấp 5 lần, tăng gấp 5 lần.
Và sắp tới với những hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư giữa hai bên.
Với những chuyến thăm cấp cao mà chúng tôi hy vọng sẽ tiến hành diễn ra.
Với những cái hiệp định giữa hai bên mà sẽ ký kết.
Thì sẽ thúc đẩy kinh tế thương mại đầu tư giữa hai bên còn lên cao hơn nữa.
Và hy vọng là.
Nên không phải chỉ có 1,5 tỷ mà có thể đến 2 tỷ, đến 3 tỷ trong vòng thời gian rất là ngắn thôi.
Theo ông Đào Mạnh Đức, trưởng thương vụ Việt Nam tại Nam Phi.
Thì nguyên nhân dẫn đến hạn chế trong kết quả hợp tác kinh tế thương mại.
Là hai bên vẫn còn thiếu thông tin về thị trường của nhau.
Thương vụ đại sứ quán và cả Bộ Công Thương đều rất tích cực.
Trong cái công tác chuyển thông tin về nhà cho doanh nghiệp.
Thế nhưng cái phản hồi lại của doanh nghiệp cũng không được.
Như mong đợi của chúng tôi.
Chính vì cái công tác thiếu thông tin như vậy.
Thì doanh nghiệp nhà gặp rất là nhiều cái lúng túng.
Trong việc xuất khẩu hàng sang bên thị trường Nam Phi.
Cũng như là các cái nước chung quanh Nam Phi.
Về phía ngược lại thì.
Người tiêu dùng cũng như là doanh nghiệp Nam Phi.
Cũng chưa biết nhiều thông tin về các sản phẩm của Việt Nam.
Doanh nghiệp Việt Nam thì thường không khảo sát, không xác minh hoặc.
Trong quá trình đàm phán.
Ngay cả yếu tố ngoại ngữ tôi cũng có thể nói với chị.
Của những doanh nghiệp ở nhà cũng khá yếu.
Kiến thức trong thương mại quốc tế cũng khá yếu.
Thế nên là trong quá trình giao dịch thì thường sơ hở.
Và đặc biệt trong các khâu thanh toán.
Cũng theo ông Đức thì có một số ngành hàng như gạo, thủy sản.
Như cá cha, ba sa hay tôm là thế mạnh của Việt Nam.
Thì lại không phù hợp với thị hiếu của người dân Nam Phi.
Mặt hàng da dày và dệt may cũng là thế mạnh của Việt Nam.
Thì lại có chính sách bảo hộ sản xuất trong nước.
Do vậy, đây cũng là một khó khăn khách quan.
Bên cạnh đó, khoảng cách cũng là một hạn chế đối với thương mại của hai bên.
Để nâng cao kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Nam Phi.
Doanh nghiệp hai nước cần chủ động tích cực hơn nữa.
Để tìm kiếm, trao đổi thông tin, tăng cường kết nối.
Để hiểu rõ hơn về sản phẩm thị trường của nhau.
Ngoài cái sự quan tâm của chính doanh nghiệp.
Thì cái sự quan tâm rất là mong muốn, thương vụ cũng rất là mong muốn.
Quan tâm nhiều.
Hơn nữa về của các cấp cao hơn của các bộ ngành.
Cùng có những cái sự chú ý hơn nữa đến cái thị trường Nam Phi này.
Vì thị trường Nam Phi thực sự là rất là tiềm năng đối với hàng hóa Việt Nam.
Và chúng ta cũng rất mong muốn cái phần xuất khẩu.
Nhưng mà chúng ta, cái khâu sản xuất của chúng ta đang rất phát triển.
Và chúng ta cũng cần những cái nguyên liệu đầu vào.
Thế nên là cái phần nhập khẩu thì cũng nên chú ý.
Cũng không nên chỉ vì cái mục đích xuất khẩu mà chúng ta bỏ qua cái nhập khẩu.
Vì nhập khẩu cũng là một cái khâu rất là quan trọng.
Nhân kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Ngay trong tháng 6 này, Đại sứ quán và Thương vụ Việt Nam tại Nam Phi.
Sẽ phối hợp với chính phủ Nam Phi tổ chức hội chợ xúc tiến thương mại đầu tư nước ngoài tại châu Phi.
Dẫn đầu là Bộ Công Thương cùng các doanh nghiệp Việt Nam tham dự hội chợ này.
Đây sẽ là cơ hội để đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác thương mại giữa hai nước trong thời gian tới.
Ngoài việc khắc phục khó khăn về chi phí vận tải.
Doanh nghiệp hai bên sẽ chủ động tìm kiếm và trao đổi thông tin.